Nắm bắt được thị hiếu người tiêu dùng ưa chuộng sản phẩm có nguồn gốc thiên nhiên.
Một nhóm thanh niên người khuyết tật ở ấp Cầu Xây, xã Long Trạch, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đã tự nghiên cứu và sản xuất thành công sản phẩm dầu gội đầu 100% nguyên liệu thảo dược.
Khởi xướng cho công trình nghiên cứu này là chị Huỳnh Thị Kim Hoàng.
Một người khuyết tật, tốt nghiệp cử nhân công nghệ thông tin.
Từ thực tế của bản thân, thường xuyên tham gia các giải thể thao dành cho người khuyết tật.
Tiếp xúc với nước, da bị gầu và rụng tóc nhiều khiến chị Hoàng lo lắng.
Từ đây, chị nuôi ý tưởng tạo ra một loại dầu gội hoàn toàn từ thảo dược thiên nhiên.
Năm 2016, chị Hoàng bắt tay ngay vào thực hiện, được sự giúp sức từ gia đình và những người bạn.
Sản phẩm dầu gội thiên nhiên không bọt Yopo ra đời với sự kết hợp của hơn 13 loại thảo dược khác nhau.
Như bồ kết, cỏ mần trầu, vỏ bưởi, lá ổi, lá xả, gừng, hương nhu, cam thảo, cây ngũ sắc.
Cái mong ước của em là.
Mang đến một cái sản phẩm thuần thiên nhiên để thay thế những cái sản phẩm mà chứa nhiều hóa chất.
Để phục vụ con người mà đối tượng đặc biệt của em là hướng tới là phụ nữ mang thai.
Quy trình làm ra sản phẩm dầu gội đầu bằng thảo dược của nhóm thanh niên khuyết tật.
Có đến 80% công đoạn làm bằng tay.
Dược liệu được các thành viên trong nhóm hái về từ các vườn nhà của các hộ dân trong khu dân cư.
Sau đó phơi khô cho vào nồi áp suất, kết hợp với nước và điều chỉnh nhiệt độ để chiết xuất được tinh dầu.
Phải mất 3 ngày để cho ra một mẻ dầu gội hoàn chỉnh.
Sau hơn 5 tháng giới thiệu sản phẩm ra thị trường, đã có trên 100 khách hàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thấy được hiệu quả và thường xuyên sử dụng sản phẩm dầu gội thảo dược thiên nhiên này.
Sau khi em sử dụng dầu gội này thì cảm thấy da đầu nó rất là sạch.
Nó không ngứa mà không tạo nhờn, làm cho kích thích lỗ chân lông nó mọc nhiều hơn nữa.
Sản phẩm của chị Hoàng đã được Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng.
Tra đạt các tiêu chuẩn quy định. Tuy nhiên, do thành phần là dược liệu thiên nhiên.
Nên hạn sử dụng dầu gội thảo dược chỉ trong vòng 4 tháng.
Nhóm đang tiếp tục nghiên cứu và cải tiến phương pháp để sản phẩm của mình có thể được bảo quản lâu hơn.
Ý tưởng sáng tạo của chị Hoàng và nhóm bạn đã xuất sắc được chọn vào vòng chung kết cuộc thi.
Ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo đang được tỉnh đoàn Long An tổ chức.